Những đường bê tông rộng hơn 1 mét, chênh vênh nối những quả đồi, khe núi và những ngôi nhà của bà con ở vùng cao lại với nhau.
Dù rất khó khăn, nhưng bằng sự hỗ trợ của nhà nước cùng với sức dân, nhiều tuyến đường đặc thù như thế đã được hình thành.
Tạo thuận lợi cho người dân đi lại, cho con em đến trường một cách thuận tiện.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện vùng cao Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái.
Không hề đơn giản mỗi khi đổ bê tông ở địa hình không bằng phẳng, phải khó khăn lắm bà con mới kê máy trộn bê tông sao cho thăng bằng.
Không những vậy, để vận chuyển cát, sỏi, xi măng đến điểm thi công, tất cả đều phải dùng sức người.
Dù vất vả, bà con không ngần ngại cùng chung tay để làm xong con đường vào bản.
Người dân thôn chúng mình vất vả quá, đường xá đi lại khó khăn.
Nhờ chính phủ cho sỏi, cát, xi măng nên người dân trong thôn bảo nhau đi làm đường.
Dốc được đổ bê tông sẽ đi lại dễ dàng hơn.
Chính vì sự thiết thực của những tuyến đường bê tông đặc thù phù hợp với điều kiện của bà con vùng cao.
Không khí lao động cũng phấn khởi, khẩn trương.
Không chỉ nam giới, chị em và cả lãnh đạo xã cũng sắn tay vào cùng giúp nhân dân.
Đối với vùng cao này mà có được những tuyến đường bê tông này là cực kỳ là thuận lợi cho bà con.
Bởi vì như các anh đã biết, đi các đoạn đường từ dưới lên thì nếu mà không có đường bê tông.
Thì người dân rất là vất vả.
Mong muốn của người dân là chỉ có được nhà nước hỗ trợ như này để có được các tuyến đường bê tông đến tận nhà.
Để cho người dân có thể đi lại cho nó thuận tiện vào các ngày mưa nắng thuận lợi.
Toàn huyện Trạm Tấu đã hoàn thành 35 trên 37 thôn bản có đường bê tông.
Bên cạnh những đường giao thông đến trung tâm xã thì giờ đây việc đi lại của người dân.
Ở những thôn bản đặc biệt khó khăn đã trở nên thuận tiện hơn.
Đây cũng là mục tiêu của đề án phát triển giao thông nông thôn của tỉnh Yên Bái giai đoạn 2016.
Thông qua đó còn thấy rõ được ý chí tự lực, tự cường, phát huy vai trò chủ thể của người dân vùng cao.
Tích cực tham gia xây dựng cơ sở hạ tầng, từng bước thay đổi bộ mặt vùng nông thôn.
và nâng cao đời sống vật chất tinh thần của người dân.